Tỉnh Hồ Bắc của Trung Quốc vừa quyết định hoãn kỳ thi đại học thêm một tháng.
Từ ngày 7 tháng 7 sang ngày 7 tháng 8 để ngăn ngừa dịch COVID-19.
Thông báo của giới chức Hồ Bắc cho biết.
Học sinh trung học phổ thông của tỉnh sẽ đi học trở lại vào ngày 6 tháng 5 tới.
Tùy vào tình hình dịch bệnh, giới chức sẽ có thông báo cụ thể.
Về việc đi học trở lại của các cấp học khác.
Trước đó ngày 31 tháng 3, Bộ Giáo dục Trung Quốc đã quyết định.
Hoãn kỳ thi đại học trên toàn quốc thêm một tháng do dịch bệnh.